Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Bộ Y tế, thì kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.280.780 ca mắc COVID-19.
Và đến nay cả nước đã chữa khỏi cho hơn 1 triệu ca.
Trong số các F đang điều trị có gần 6.500 ca nặng.
Bắc Cạn là tỉnh duy nhất không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 72 triệu liều.
Và tiêm mũi thứ hai là hơn 53 triệu liều.
Theo dự kiến thì trưa nay Bệnh viện Phụ sản Trung ương sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai.
Cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà và cán bộ nhân viên y tế tại tòa nhà đang phong tỏa.
Tính đến ngày 3 tháng 12, tổng số mẫu xét nghiệm đã thực hiện là gần 2.100 mẫu.
Gồm nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và bệnh nhân.
Phát hiện 25 ca dương tính, trong đó có một nữ bác sĩ nội trú.
Ở tầng 4 và 5 đều thuộc khoa sản bệnh lý.
Toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân trong tòa nhà BC.
Được yêu cầu thực hiện bốn tại chỗ.
Các F1 là nhân viên y tế đang chăm sóc điều trị cho các F1 là người bệnh.
Tất cả nhân viên y tế trong tòa hiện đã âm tính lần một.
Còn tất cả các F đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và cơ sở điều trị người bệnh covid mười chín tại Hoàng Mai của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Dự kiến trưa ngày 4 tháng 12 thì bệnh viện sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai.
Cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà và cán bộ y tế tại tòa nhà đang phong tỏa.
Từ ca chỉ điểm đầu tiên và phát hiện ổ dịch với 25 ca mắc.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế thì có thể ổ dịch ở bệnh viện này đã qua 2 đến 3 chu kỳ.
Nguy cơ lây lan dịch trong toàn viện rất dễ xảy ra.
Do đó, việc xét nghiệm càng phải đẩy nhanh, ít nhất là 3 ngày phải làm một lần.
Để nhanh chóng bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Nếu có khả năng thì viện có thể làm hàng ngày.
trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Tăng cường các biện pháp để bảo đảm an toàn bệnh viện và nhân viên y tế trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị thường xuyên đánh giá và tổ chức giám sát chặt chẽ.
Việc thực hiện tiêu chí bệnh viện an toàn, phòng khám an toàn theo quy định của Bộ Y tế.
Giám sát, đánh giá sự tuân thủ của nhân viên y tế, bệnh nhân.
Người chăm sóc trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch của cơ sở y tế.
Đồng thời tập trung giả soát, củng cố, siết chặt khâu sàng lọc, phân luồng.
Xét nghiệm đối với người ra hoặc vào, điều trị nội trú, ngoại trú tại các cơ sở y tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bố trí sẵn sàng buồng hoặc phòng cách ly tạm thời.
Các khoa lâm sàng để sử dụng, ban hành quy định nội bộ về sử dụng buồng cách ly.
Lối đi tách biệt từ buồng khám sàng lọc, buồng cấp cứu sàng lọc lên buồng cách ly.
Tại các khoa lâm sàng. Đối với trường hợp phát hiện ca mắc covid mười chín trong cơ sở y tế.
Thực hiện việc điều tra truy vết xét nghiệm đầy đủ đối với các trường hợp có liên quan.
Người đứng đầu cơ sở khám chữa bệnh đánh giá tính chất mức độ nguy cơ.
Để áp dụng các biện pháp cách ly y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Văn bản chỉ đạo của Sở Y tế đặc biệt nhấn mạnh các đơn vị phải thực hiện nghiêm túc.
Chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố trong việc siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính.
Kiểm tra giám sát gắn trách nhiệm của người đứng đầu trong việc thực hiện.
Các chỉ đạo của Trung ương và thành phố trong công tác phòng chống dịch.
Bắt đầu từ 12 h ngày hôm nay 4 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng.
Quyết định tạm dừng hoạt động tại các chốt cửa ngõ ra vào thành phố.
Theo đó, tất cả các cửa ngõ ra vào thành phố sẽ tạm dừng hoạt động sau hơn 10 tháng thiết lập.
Ngoại trừ 5 địa điểm: ga đường sắt Đà Nẵng, bến xe trung tâm, cảng Đà Nẵng.
Âu thuyền Thọ Quang và ga nội địa cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Thời gian qua, với sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông, y tế, thanh niên tình nguyện.
Tại các chốt cửa ngõ đã góp phần kiểm soát có hiệu quả và ngăn chặn nguồn lây từ bên ngoài vào thành phố.
Sau khi dừng hoạt động, ngành y tế sẽ phân bổ lại nguồn nhân lực hỗ trợ cho các chốt còn lại.
Và yêu cầu các địa phương cần tăng cường vai trò của tổ covid mười chín cộng đồng.
Để kiểm soát dịch bệnh trong bối cảnh các ca mắc cộng đồng liên tục gia tăng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Khánh An.
Sinh năm 1994, trú tại xã Tân Phước, huyện Tân Hồng về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, do mâu thuẫn nhất thời dẫn đến cự cãi đánh nhau.
Nguyễn Văn Khánh An đã dùng dao mang theo đâm nạn nhân là anh Trần Thanh Tâm.
Sinh năm 1986, trú tại xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, bị thương dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với các đối tượng Ngô Thị Mỹ Dung, Đặng Hoàng Phương, con trai của Dung, Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng.
Cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau, Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng.
Về bán lại kiếm lời, Dung đồng ý.
Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2021, Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ.
Trực tiếp bán và giao cho Phương và Sang bán lại cho nhiều người.
Đến khoảng 11 h 30 phút ngày 10 tháng 11, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang.
Bắt và khám xét nơi ở của Dung, phát hiện và thu giữ trên 640 gram ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan.
Thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương và Sang đang ở trong nhà của Dung.
Ngoài ra còn phát hiện và thu giữ trong người Sang trên 0,06 gram ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng dạng móc khóa.
Và 6 viên đạn nghi là đạn cao su cùng một số tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Định, ngay khi nước lũ vừa rút, cùng chung tay với các ngành, đoàn thể.
Đoàn viên thanh niên công an huyện Tuy Phước đã tích cực tham gia khắc phục hậu quả thiên tai.
Trong đợt mưa lũ cuối tháng 11 vừa qua, xã Phước Thắng, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định là một trong những địa phương phải gánh chịu nhiều thiệt hại.
Lũ dữ đi qua để lại một lượng lớn bùn đất trên mọi ngả đường, trong từng nhà dân và các cơ sở giáo dục.
Gây nhiều khó khăn trong cuộc sống sinh hoạt của người dân địa phương, ảnh hưởng đến công tác giảng dạy học tập.
Trong khi chính quyền địa phương, các trường học còn.
Lo lắng vì đối mặt với quá nhiều khó khăn trong việc vệ sinh, dọn dẹp cơ sở vật chất.
Thì đoàn viên thanh niên công an phường đã lập tức có mặt.